Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin sáng nay, thứ năm ngày mùng 7 tháng 9 sẽ có những tin chính sau đây. Tranh triệt phá. Gần 29 kg vàng là tang vật mà các đối tượng vận chuyển trên chuyến bay TG 564 từ Bangkok, Thái Lan đến nội.
Hà Nội. Năm hành khách người Việt Nam đã vận chuyển số vàng này về Việt Nam với thủ đoạn cất giấu tang vật hết sức tinh vi.
Vàng được giấu quanh người, đùi và ống chân.
Năm đối tượng bao gồm Chu Thành Long, Lê Trung Khánh, Nguyễn Anh Tuấn, Bùi Xuân Thanh và Hoàng Văn Thắng, tất cả đều trú tại Hà Nội.
Vụ việc được phát hiện vào khoảng 19 h 45 phút ngày 25 tháng 8 trên chuyến bay TG 564 từ Bangkok, Thái Lan đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Các đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển vàng đến nhà bà Lệ Thị Ngọc Mai.
Có địa chỉ tại số nhà 23 Điện Biên Phủ, phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Khám xét nơi ở của bà Lệ Thị Ngọc Mai, cơ quan công an thu giữ thêm khoảng 8 kg vàng trang sức, 480 triệu đồng và 20.000 USD.
Như vậy, tổng số vàng thu giữ là hơn 36,5 kg vàng với tổng trị giá ước tính lên tới 25 tỷ đồng.
Các đối tượng khai đã nhiều lần vận chuyển vàng từ nước ngoài về Việt Nam với thủ đoạn trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự về tội.
Buôn lậu, khởi tố bị can và bắt tạm giam 6 đối tượng trên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lại thêm một đường dây vận chuyển ma túy lớn từ Lào về Việt Nam vừa bị công an huyện Nghĩa Đàn.
Tỉnh Nghệ An triệt phá thành công, bắt hai đối tượng, thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào tối ngày 5 tháng 9, qua theo dõi, các trinh sát công an huyện Nghĩa Đàn đã bắt quả tang hai đối tượng.
Là Mai Văn Dũng và Mai Văn Vịnh, đều trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang tiến hành giao dịch ma túy trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Tăng vật thu được là 7 gói ni lông màu xanh và 5 ống hút nhựa bên trong chứa khoảng 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng khai nhận đã nhiều lần mua bán trái phép chất ma túy từ Lào về.
Cung cấp cho các đối tượng trên địa bàn huyện Diễn Châu, Nghĩa Đàn, Thái Hòa và các tỉnh phía Bắc.
Công an tỉnh Đồng Nai đã xác định được danh tính đối tượng thực hiện vụ cướp tại ngân hàng HD Bank Xuân Lộc.
Xảy ra vào ngày 1 tháng 9 vừa qua.
Khi đối tượng vẫn đang lẩn trốn. Nghi phạm thực hiện vụ cướp là Phạm Mạnh Hùng.
Sinh năm 1989, trú tại ấp 2 xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, Đồng Nai.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét nơi ở của Hùng tại xã Xuân Hòa.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ 7 trái mìn tự tạo.
Phạm Văn Lâm, sinh năm 1985, anh trai của nghi phạm Phạm Mạnh Hùng.
Cũng bị bắt giữ để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo điều tra ban đầu, chiếc xe máy nghi phạm.
Phạm Mạnh Hùng sử dụng làm phương tiện thực hiện vụ cướp ngân hàng HD Bank.
Là xe do Phạm Văn Lâm mượn của người khác rồi đưa cho Hùng sử dụng.
Hiện lực lượng điều tra đã thu giữ được chiếc xe máy.
Sau khi nghi phạm Phạm Mạnh Hùng bỏ lại trong rừng.
Cách hiện trường vụ cướp khoảng 40 km.
Trước đó, nghi phạm Hùng là đối tượng đã từng thực hiện khủng bố đặt mìn gây ra vụ nổ.
Tại nhà một lãnh đạo đảng ủy khối cơ quan tỉnh Bình Dương vào tháng 4 năm 2010.
Sau khi bị bắt, tòa án huyện Tân Uyên, Bình Dương.
Đã tuyên phạt Hùng 6 năm tù giam, Lâm anh trai của Hùng 7 năm tù.
Sáu tháng về các tội danh khủng bố, chế tạo, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương truy bắt nghi phạm Phạm Mạnh Hùng. Nó tên luôn này.
Với hành vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Trần Ngọc Tuấn chú huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an huyện Duy Xuyên khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 29 tháng 8, đối tượng Tuấn đã lừa chở một phụ nữ sinh năm 1975.
Chú xã Duy Trinh, huyện Duy Xuyên về để cùng đi bán bảo hiểm.
Tuy nhiên, khi đến khu vực rừng keo thuộc xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên.
Đối tượng đã khống chế uy hiếp người phụ nữ này để thực hiện hành vi giao cấu.
Sau đó lấy 7 vòng vàng trị giá 13 triệu đồng của nạn nhân.
Sau một ngày tích cực điều tra truy xét, công an huyện Duy Xuyên đã bắt gọn đối tượng Tuấn.
Liên quan đến đối tượng Tuấn, công an huyện Duy Xuyên vừa tiếp tục nhận được trình báo.
Của một bị hại khác cũng là người bán bảo hiểm.
Tố cáo Tuấn với hành vi hiếp dâm cướp tài sản tương tự.
Công an huyện Duy Xuyên thông báo đến những ai là bị hại liên quan đến đối tượng Tuấn.
Liên hệ với công an huyện Duy Xuyên để phối hợp điều tra, thông tin bị hại sẽ được bảo mật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh có chiều hướng gia tăng.
Điều đáng nói, sự gia tăng tình trạng trên lại là do chính sự lơ là mất cảnh giác.
Của một số hộ dân đã tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để chủ động ngăn chặn tình trạng trên, Công an thành phố Hạ Long đã tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao cảnh giác cho nhân dân, kết hợp với tuần tra kiểm soát ban đêm.
Với phương châm lấy phòng ngừa làm chính, Công an phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long.
Đã tiến hành tuyên truyền phổ biến về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm nói chung.
và trộm cắp tài sản nơi riêng, đồng thời hướng dẫn cho người dân cách thức quản lý.
Bảo vệ an toàn tài sản, không sơ hở để tội phạm trộm cắp, đồng thời phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng an ninh cơ sở, tổ chức phát động mạnh mẽ phong trào quần chúng phòng chống tội phạm.
Tham gia cung cấp các nguồn tin có liên quan đến các đối tượng, tăng vật của vụ án trộm cắp tài sản.
Hoạt động của các đối tượng hình sự.
vấn đề trộm cắp lợi dụng những hành vi không tốt để lừa đảo bà con nhân dân
Cảnh giác về cái hành vi lừa đảo của một số cái tội phạm, nhất là cái tội phạm.
thứ hai là nâng cao được vai trò trách nhiệm của người vận động nhân dân để đảm bảo được an ninh trở tựa trong khu vực
Vận động nhân dân để đảm bảo được cái an ninh trật tự trong khu vực. Vận động nhân dân là trước khi đi ngủ là phải chèn chống cửa cho cẩn thận.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là để xe máy ở ngoài thì phải khóa.
Khóa cổ cẩn thận, không để gì xảy ra.
Với vai trò nòng cốt, đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát ban đêm.
Nhằm ngăn chặn các đối tượng trộm cắp tài sản và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Theo đó, lực lượng công an đã hóa trang và tổ chức tuần tra từ 0 giờ đến 3 giờ sáng.
Tập trung vào các địa bàn trọng điểm để phòng ngừa, phát hiện tội phạm.
Theo đó, từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Hạ Long đã điều tra làm rõ 35 vụ trộm cắp, bắt 37 đối tượng.
Trong đó đã đấu tranh triệt phá hai ổ nhóm chuyên trộm cắp tài sản và thu giữ 8 xe máy, 5 bộ máy tính.
Đội cảnh sát hình sự đã triển khai toàn bộ lực lượng trinh sát trong chiến dịch này xuống địa bàn để nắm chắc địa bàn.
Và quản lý chặt chẽ, thường xuyên kiểm danh kiểm diện những đối tượng, đặc biệt là những đối tượng tù tha, đặc xá về cái tội trộm cắp tài sản.
Tiếp nữa là nghiên.
Cứu về những cái phương thức thủ đoạn của những biểu hiện đối tượng trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Để từ đó có những đối sách đấu tranh, bóc gỡ được nhiều ổ nhóm trên địa bàn.
Kiên quyết không để địa bàn thành phố Hạ Long hình thành các ổ nhóm tội phạm trộm cắp tài sản.
Từ nay đến cuối năm là thời điểm các đối tượng hình sự sẽ gia tăng hoạt động phạm pháp.
Do đó, công an thành phố Hạ Long đặc biệt quan tâm đến việc quản lý chặt chẽ địa bàn nhân hộ khẩu.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, nhất là cơ sở cầm đồ.
Không để sơ hở cho tội phạm lợi dụng để hoạt động trộm cắp, tiêu thụ tài sản.
Bản tin tiếp tục với những thông tin khác.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp báo thường kỳ tháng 9 năm 2000.
Tại cuộc họp, nhiều vấn đề được dư luận quan tâm như tái cơ cấu ngành chăn nuôi, trồng trọt.
Tăng cường hiệu quả đánh bắt thủy sản, xuất khẩu nông sản.
Bảo vệ rừng đã được Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như lãnh đạo các đơn vị trả lời cụ thể.
Tại cuộc họp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, trong những tháng cuối năm 2000.
Tăng trưởng của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn được đánh giá phụ thuộc lớn vào mức tăng trưởng.
Của lĩnh vực trồng trọt và chăn nuôi.
Chính vì vậy, Cục Chăn nuôi cần xây dựng các chiến lược và quy hoạch phát triển.
Đồng thời xúc tiến việc xuất khẩu sản phẩm chăn nuôi.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các đơn vị tự rà soát.
Và đề xuất loại bỏ những thủ tục hành chính, điều kiện kinh doanh bất hợp lý.
Nhằm điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cuộc cách mạng công nghệ và những ứng dụng di động đã phá bỏ thế độc quyền của phương tiện truyền thông.
Truyền thống khi nói tới các phương tiện phương chương trình khuyến mãi.
Ngày nay chỉ bằng vài thao tác đơn giản trên thiết bị di động.
Các chương trình khuyến mại, giảm giá có thể dễ dàng tiếp cận với người tiêu dùng.
Đây là một trong những tính năng nổi bật của Bixby.
Ứng dụng thông minh giúp kết nối doanh nghiệp và người tiêu dùng vừa được ra mắt ngày 6 tháng 9 tại Hà Nội.
Đây là ứng dụng giúp cho người dùng tìm các mặt hàng khuyến mãi, giảm giá của các dịch vụ.
Như ăn uống, khách sạn, mua sắm xung quanh mình để từ đó có các lựa chọn về tiêu dùng.
Cụ thể, khi mở ứng dụng Bisdin, một hệ thống bản đồ các cửa hàng.
Giảm giá sẽ hiện lên xung quanh vị trí người dùng đang đứng, từ đó người tiêu dùng dễ dàng lựa chọn dịch vụ.
Với doanh nghiệp có thể chủ động tự cài đặt sản phẩm, dịch vụ khuyến mãi của mình theo thời hạn ấn định sẵn nhằm tối đa hóa lợi nhuận.
Ứng dụng Bisdin dễ dàng được cài đặt trên các thiết bị di động sử dụng hệ điều hành Android và iOS.
Phần mềm này hoạt động tương tự như ứng dụng đặt dịch vụ xe taxi với thiết kế hai phần app riêng và app cho người dùng và app dành cho doanh nghiệp.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ cần có một tài khoản và chiếc điện thoại, khách hàng có thể dễ dàng thanh toán bằng ví điện tử khi mua bán.
Chuyển nhận tiền cũng như kiểm soát được khả năng chi tiêu của mình. Thế nhưng liệu có thực sự là an toàn?
Gần đây, các trang mạng chuyên về cá độ cờ bạc ra sức chiêu dụ người chơi thanh toán tiền cũng như nhận tiền thông qua ví điện tử với các mỹ từ.
Như nhanh chóng, tiện lợi, an toàn tuyệt đối. Các lời quảng cáo mời gọi trên các trang này còn khẳng định có nhiều cách để các giao dịch này.
Được thực hiện trơn tru mà không dính vào vòng lao lý hay vi phạm pháp luật khi đánh bạc.
Hiện tại nhà nước chưa công nhận dùng tiền ảo để cá cược hoặc dự đoán trúng thưởng có bị coi là phạm pháp hay không.
Bên cạnh đó, việc dùng tiền ảo để cá cược hoặc dự đoán trúng thưởng tại Việt Nam chưa được định danh rõ đó là tội rửa tiền hay không.
Chính vì thế, đây là mảnh đất màu mỡ để thị trường cá độ, cờ bạc sinh sôi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự.
Thanh tra Chính phủ vừa thông báo kết luận thanh tra việc chấp hành quy định của pháp luật trong thực hiện một số dự án đầu tư.
Theo hình thức BT và BOT trong lĩnh vực giao thông. Thông tin trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Vi phạm đầu tiên được Thanh tra Chính phủ nhắc tới là các dự án chưa thực hiện đúng quy định về việc xây dựng và công bố danh mục dự án kêu.
Tư BT và BOT, ảnh hưởng không tốt đến kết quả lựa chọn nhà đầu tư.
Tiếp đó là Bộ Giao thông Vận tải quyết định chủ trương đầu tư một số dự án còn bất hợp lý, không có nghiên cứu tổng thể.
Ngoài ra, nhà đầu tư đã lập và duyệt không đúng nhiều khối lượng định mức đơn giá trong dự toán công trình.
Đối với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, khảo sát của Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Vinasa cho thấy.
Chỉ có 35,2% số doanh nghiệp tại Việt Nam đã chuẩn bị và sẵn sàng.
Cho cuộc chơi mới. Trong khi đó có đến 58,7% chưa chuẩn bị gì và 6,1% doanh nghiệp mù tịt về cuộc cách mạng này.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đặt ra nhiều cơ hội lẫn thách thức.
Trong vấn đề đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong các lĩnh vực phát huy khởi nghiệp sáng tạo.
Phát triển nông nghiệp thông minh, đào tạo nhân lực, công nghệ thông tin.
Đòi hỏi sự nỗ lực của các bộ ngành và toàn xã hội cùng vào cuộc.
Đây không chỉ là cơ hội để Việt Nam thay đổi toàn diện mà còn.
Tiềm ẩn nhiều thách thức cũng như nguy cơ.
Chính vì vậy, để bắt nhịp được, Việt Nam phải thực hiện kết nối.
Chia sẻ nhiều hơn nữa giữa nhà nước và doanh nghiệp, đặc biệt liên quan đến chất lượng nguồn nhân lực.
Nếu vẫn tư duy nhân lực là chuyện con trâu đi trước, cái cày đi sau.
Thì Việt Nam không bao giờ thoát được bẫy thu nhập trung bình.
Muốn vậy, thay vì trước đây làm những dịch vụ nhỏ, làm được ngay.
Thì nay các doanh nghiệp phải làm bài bản, chuyên nghiệp hơn.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Chủ đầu tư quản lý các trạm thu phí quốc lộ 5.
Đề nghị Bộ Công an điều tra các hành vi gây mất trật tự và an ninh tại trạm thu phí quốc lộ 5.
Trong Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với thành phố Đà Nẵng.
Để ghé thăm gánh ve chai đặc biệt đã nuôi lớn hàng ngàn học sinh khó khăn vững bước tới trường.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Sáng ngày 6 tháng 9, tại ngã ba giao cắt giữa quốc lộ 18 với quốc lộ 279, đường tránh thành phố Hạ Long.
Trên địa bàn phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra một vụ lật xe container.
Vụ tai nạn là lái xe đã bị thương nặng.
Theo người dân tại đây cho biết, xe container đầu kéo biển kiểm soát 15C03599 chạy theo hướng Hoành Bồ Cẩm Phả.
Khi chuyển làn tại nút giao thông thì bất ngờ bị lật.
Xe trượt trên đường khoảng 10 mét, vượt qua giải phân cách cứng trên quốc lộ 18.
Vụ tai nạn làm phần đầu của xe bị biến dạng hoàn toàn.
Lái xe bị thương nặng đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng có mặt kịp thời để điều tiết giao thông.
Và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Hàng loạt các phương tiện, chủ yếu là xe máy đã dính bẫy đinh tặc trên cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Vụ việc này xảy ra vào sáng ngày 6 tháng 9.
Ông Ngô Trí Hồng, Phó Giám đốc Công ty BOT Hà Nội Bắc Giang cho biết.
Nhiều xe máy ô tô đã cán phải đinh khi lưu thông trên cao tốc đoạn qua địa phận Bắc Ninh.
Đinh được giải chủ yếu ở làn rừng khẩn cấp hiện đang được sử dụng lưu thông chung với xe máy tuyến cao tốc Hà Nội - Bắc Giang.
Công ty BOT Hà Nội Bắc Giang đã báo cáo vụ việc tới Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Bắc Ninh.
Để thu thập hồ sơ, chuyển qua cơ quan điều tra xử lý các đối tượng đinh tặc.
Công ty cũng đã cử cán bộ trực đường tuần tra, tìm kiếm và xử lý số đinh còn lại trên đường.
Liên quan đến việc tài xế dùng tiền lẻ để trả phí qua trạm BOT tuyến quốc lộ 5.
Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Chủ đầu tư quản lý các trạm thu phí quốc lộ 5 đã đề nghị Bộ Công an điều tra các hành vi gây mất trật tự và an ninh.
Tại trạm thu phí quốc lộ 5 Văn Lâm, Hưng Yên.
Chiều qua, trạm thu phí quốc lộ 5 tiếp tục xảy ra tình trạng ùn tắc do nhiều lái xe sử dụng tiền lẻ để mua vé.
Do có chuẩn bị trước nên lực lượng chức năng đã được tăng cường để phân làn, điều tiết giao thông.
Xe cứu hộ được điều đến để hỗ trợ giải quyết ủn tắc. Đây là buổi chiều thứ ba xảy ra tình trạng trên.
Hiện tượng này bắt đầu xảy ra từ chiều ngày 4 tháng 9 khiến giao thông trên tuyến quốc lộ 5 ùn tắc cục bộ.
Do hôm đó vẫn trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh nên nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa quyết định thu hồi phù hiệu trong thời gian một tháng của 443 phương tiện.
Trong đó có tới 136 xe hợp đồng. Nguyên nhân các phương tiện trên bị thu phù hiệu do có 5 lần vi phạm tốc độ.
Trên 1.000 km hoặc có 10% số ngày xe hoạt động vi phạm quy định về thời gian lái xe liên tục trong ngày.
Đáng lưu ý, trong số các xe bị thu hồi phù hiệu có 136 xe mang phù hiệu xe hợp đồng, 74 xe taxi Hà Nội, 79 phù hiệu xe container.
Ngoài các trường hợp trên, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội còn nhắc nhở, yêu cầu hơn 1.880 đơn vị.
Kinh doanh vận tải quản lý 3.900 xe vi phạm tốc độ lần đầu. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng giao thanh tra.
Giao thông kiểm tra, giám sát việc thực hiện các đơn vị vận tải có phương tiện vi phạm bị thu hồi phù hiệu.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi về trật tự an toàn giao thông, quy định về tổ chức.
Và quản lý hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô trên địa bàn.
thưa quý vị thông tin tiếp theo là về con số giao thông trong ngày hôm nay mà phóng viên chúng tôi vừa cập nhật

Thải giúp học sinh đến trường. Hôm nay Muôn màu cuộc sống xin được.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Cứ mỗi chiều chủ nhật, những xóm nhỏ ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng lại vang lên những âm thanh quen thuộc ấy.
Hơn 12 năm nay, hoạt động thu gom rác thải để tạo quỹ học bổng ước mơ xanh cho trẻ em nghèo đã được chị em phụ nữ quận Hải Châu nhiệt tình hưởng ứng.
Phong trào mà thu gom rác thải phân loại tại nguồn thì đối với là chị em hưởng ứng thì tích cực và.
Phong trào này về môi trường thì rất là tốt, chị em cũng biết tận dụng.
Cái thứ hai nữa là nó cũng mang đến một cái nguồn quỹ nhất định ủng hộ với con em phụ nữ nữ nghèo.
Chủ nhật 3 giờ bắt đầu đi thu, thu sang rồi là đẩy đến tại chỗ bán.
Là một lần nhiều nhất là được trên 200.
Nói chung là chị em rất là hồ hởi, đa số rất là nhiệt tình.
Phong trào này, cho nên bắt đầu từ năm 2005 đến bây giờ là.
Nói chung là luôn luôn duy trì cái phong trào này.
Từ những việc làm nhỏ như thu nhặt chai lọ, sách báo cũ, phân loại rác thải.
Chị em trong hội phụ nữ quận Hải Châu đã gom góp từng khoản tiền nhỏ.
Để phần nào chia sẻ với những học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Từ năm 2005 đến nay, từ gánh ve chai của các chị các cô.
Mà hàng nghìn trẻ em nghèo ở quận Hải Châu đã vượt qua khó khăn, vững bước đến trường.
Con của chị là năm nay nhận được giải Ước mơ xanh của chi.
Hội phụ nữ là năm nay cũng được 5 năm.
Chi hội đi thu gom ve chai rồi để góp coi như là ủng hộ cho các cháu để học.
Chị cũng cảm kích được nữa.
Tấm lòng của mấy chi hội cũng đã động viên rồi giúp đỡ rồi.
Là cố gắng để thu gom rồi để giúp đỡ cho các cháu tiếp.
Cho các cháu để có tiền mua sách vở đến trường.
Nhiều em sau khi đỗ đạt thành tài đã không quên sự giúp đỡ chân tình.
Của các cô và đã quay về địa phương chung tay cùng các cô giúp đỡ các em học sinh khó khăn.
Chị Nguyễn Thị Thúy Mỹ là một trường hợp như thế.
Như mình ngày lúc xưa thì không có điều kiện để học hành.
Cho nên là tôi đã nhận được sự hỗ trợ từ các chính quyền địa phương.
Như là các hội phụ nữ đã giúp đỡ cho tôi từ khi mà những lúc khó khăn khi tôi còn là đi học.
Cho nên bây giờ khi mà học xong.
Rồi thì tôi lại quay lại giúp đỡ cho các em có hoàn cảnh khó khăn ở trên địa bàn địa phương của mình.
Việc là dạy cho các em thì tôi cảm thấy được rất là vui.
Cũng như là đặc biệt là những em mà có hoàn cảnh khó khăn ở trên địa bàn phường của mình.
Phường nhà của mình đang sinh sống thì giúp đỡ các em được một phần nào công sức của tôi.
Thì tôi cảm thấy rất là vui và rất là có ích.
Không được trả lương, không một đồng trợ cấp.
Thế nhưng các cô vẫn luôn nhiệt tình tham gia hoạt động thu gom, phân loại rác thải.
Để tích góp những đồng tiền ít ỏi.
Giúp đỡ cho những em nhỏ khó khăn.
Được nhìn các em khôn lớn trưởng thành từng ngày.
Đó là động lực khiến các cô luôn cố gắng duy trì hoạt động này.
Cô cảm thấy rất là vui.
Tuy là đi tận dụng nhặt nhạnh những thứ thải bỏ đi.
Nhưng mà mình tận dụng, mình dùng được một khoản tiền lớn để ủng hộ cho các cháu nghèo ở khu dân cư là cô thấy vui rồi.
Năm 2017 thì hoạt động Ước mơ xanh đã hỗ trợ cho trên 400 trường hợp.
Với cái học bổng Ước Mơ Xanh với số tiền trên 250 triệu đồng.
Qua quá trình thu gom từng ít một từ các chi hội của khu dân cư.
Từ việc làm nhỏ thành cái ý nghĩa rất là lớn.
Không chỉ giúp đỡ các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, tiếp sức cho các em đến trường.
Số tiền tích góp được từ việc thu gom rác thải.
Còn được chị em hội phụ nữ trích ra để giúp những gia đình không may mắn ở địa phương.
Gánh ve chai nhỏ của các cô đã làm được bao điều lớn lao.
Đó không chỉ là sự giúp đỡ về vật chất mà còn là nguồn động viên tinh thần lớn lao.
Để những người khó khăn có động lực vượt lên hoàn cảnh.
Đồng thời, hoạt động này của các cô cũng tạo nên một nếp sống văn minh tại khu dân cư.
Góp phần tạo nên một môi trường xanh, sạch đẹp, thắt chặt tình đoàn kết.
Nêu cao tinh thần tương thân tương ái trong cộng đồng. Bản tin an ninh ngày mới đến đây cũng xin được tạm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.